Mới đây, FDA đã cho phép sử dụng hai kháng thể đơn dòng là Bamlanivimab và Etesevimab.
trong điều trị COVID-19 cho đối tượng trẻ nhỏ hơn, bao gồm cả trẻ sơ sinh.
Theo đó, Bamlanivimab và Etesevimab được mở rộng sử dụng để cùng điều trị COVID-19.
Từ nhẹ đến trung bình cho tất cả trẻ em, bao gồm cả trẻ sơ sinh.
Có xét nghiệm dương tính với COVID-19 và có nguy cơ cao tiến triển thành COVID-19 nặng.
Kể cả nhập viện hoặc tử vong.
Bản sửa đổi này cũng cho phép Bamlanivimab và Etesevimab được sử dụng cùng nhau.
Trong điều trị dự phòng sau phơi nhiễm để ngăn ngừa COVID-19 ở tất cả bệnh nhi.
bao gồm cả trẻ sơ sinh, có nguy cơ cao tiến triển thành COVID-19 nặng.
Bao gồm cả nhập viện hoặc tử vong.
Giờ đây, tất cả các bệnh nhân có nguy cơ cao bị COVID.

Bao gồm cả trẻ em và trẻ sơ sinh, đều có lựa chọn điều trị và phòng ngừa sau phơi nhiễm.
Trẻ em dưới 1 tuổi tiếp xúc với virus gây ra COVID-19.
Có thể có nguy cơ đặc biệt cao đối với COVID-19 nghiêm trọng.
Và sự cho phép này giải quyết các nhu cầu y tế của nhóm đối tượng dễ bị tổn thương này.
Tiến sĩ Patrizia Cavazzoni, giám đốc Trung tâm Nghiên cứu và Đánh giá thuốc của

Sự cho phép này bao gồm việc phòng ngừa sau phơi nhiễm với COVID-19 ở trẻ em.
Nhưng lựa chọn điều trị này không thể thay thế cho việc tiêm chủng.
Vaccine vẫn là công cụ tốt nhất trong cuộc chiến chống lại virus.
Và vaccine COVID-19 đã được phép sử dụng cho trẻ em từ 5 tuổi trở lên.
Các chuyên gia cho biết, kháng thể đơn dòng là các protein được tạo ra trong phòng thí nghiệm.
Bắt chước khả năng của hệ thống miễn dịch để chống lại các mầm bệnh có hại, chẳng hạn như virus.
Bamlanivimab và Etesevimab là các kháng thể đơn dòng đặc biệt chống lại protein đột biến của SARS-CoV-2.
Được thiết kế để ngăn chặn sự gắn kết và xâm nhập của virus vào tế bào người.
Bamlanivimab và Etesevimab được liên kết với các vị trí khác nhau trên protein đột biến của virus.
Vào tháng 2, FDA đã cho phép sử dụng khẩn cấp Bamlanivimab và Etesevimab phối hợp điều trị với COVID-19.
Từ nhẹ đến trung bình ở người lớn và bệnh nhi 12 tuổi trở lên và nặng ít nhất 40 kg.
Với kết quả dương tính với SARS-CoV-2 và những người có nguy cơ cao tiến triển thành COVID-19 nghiêm trọng và hoặc nhập viện.
Vào tháng 9, cơ quan này đã cho phép sử dụng khẩn cấp dùng Bamlanivimab và Etesevimab để phòng ngừa sau phơi nhiễm với COVID-19.
Ở một số người lớn và trẻ em từ 12 tuổi trở lên, nặng ít nhất 40.

Trợ cho việc mở rộng chỉ định này tới nhóm nhỏ tuổi hơn, Bamlanivimab và Etesevimab được sử dụng cùng nhau trong nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng trên 125 bệnh nhi.
Bệnh nhân vị thành niên được dùng giả dược.
Tất cả đều có ít nhất một yếu tố nguy cơ đối với COVID-19 nghiêm trọng để đánh giá độ an toàn và dược động học của điều trị ở bệnh nhi.
Bệnh nhân nặng dưới 40 kg nhận được liều Bamlanivimab và Etesevimab được điều chỉnh theo trọng lượng cơ thể để đạt được mức phơi nhiễm tương đương với người lớn và thanh thiếu niên dùng liều lượng cho phép.
Với diễn biến tương tự của bệnh COVID-19, việc cho phép Bamlanivimab và Etesevimab ở bệnh nhân nhi.
Nhỏ hơn, bao gồm cả trẻ sơ sinh, được hỗ trợ bởi dữ liệu an toàn và hiệu quả ở thanh thiếu niên và người lớn.
Cùng với dữ liệu an toàn và dược động học bổ sung từ thử nghiệm lâm sàng ở bệnh nhân nhi.
Các tác dụng ngoại ý nghiêm trọng bao gồm quá mẫn, phản vệ và các phản ứng liên quan đến tiêm truyền đã được ghi nhận khi dùng bamlanivimab riêng hoặc cùng etesevimab.
Các tác dụng phụ có thể xảy ra khi dùng Bamlanivimab.
Và Etesevimab bao gồm buồn nôn, chóng mặt, ngứa và phát ban.
FDA đang làm việc với các nhà tài trợ của tất cả các phương pháp trị liệu hiện được ủy quyền để đánh giá hoạt động chống lại bất kỳ các biến thể SARS-CoV-2 nào được quan tâm và cung cấp tới công chúng khi có thông tin.
Theo giấy phép sử dụng khẩn cấp, các tờ cung cấp thông tin quan trọng về việc sử dụng khẩn cấp về Bamlanivimab và Etesevimab phải được cung cấp cho nhân viên y tế.
Bệnh nhân, cha mẹ và người chăm sóc.
Các tờ thông tin này bao gồm hướng dẫn dùng thuốc, các tác dụng phụ tiềm ẩn và tương tác thuốc.
Theo thống kê mới đây, những người chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19 có nguy cơ cao nhiễm COVID-19 và tăng 14 lần nguy cơ tử vong nếu mắc bệnh.
Mặc dù việc tiêm vaccine phòng COVID-19 đã được khuyến cáo cho tất cả người dân, nhưng hiện tại nhiều người vẫn còn nghi ngại khi tiêm.
Các chuyên gia cảnh báo nhập viện và tử vong.
Do COVID-19 vẫn cao trong thời gian gần đây.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Hoa Kỳ, đến nay có 69,5% dân số Hoa Kỳ đã nhận được ít nhất một liều vaccine phòng COVID-19.
Được tiêm đầy đủ và 18,7% đã được tiêm nhắc lại.
Tuy nhiên, CDC Hoa Kỳ cho hay, trong vòng 7 ngày gần đây, ước 92.800 trường hợp mắc bệnh, tăng 18% so với tuần trước.
Và khoảng 5.600 người mỗi ngày phải nhập viện.
do COVID-19, tăng 6% so với tuần trước.
Tỷ lệ tử vong hàng ngày trung bình trong 7 ngày là 1.000 người mỗi ngày.
Các chuyên gia cảnh báo số người mắc COVID-19 chưa được tiêm vaccine vẫn đang tiếp tục gia tăng.
Thống kê tại bang New South Wales của Australia cho thấy.
Những người không tiêm vaccine phòng COVID-19 có nguy cơ phải điều trị trong phòng chăm sóc.
và tử vong do COVID-19 cao nhiều lần so với những người đã tiêm vaccine.
trong số sáu mươi một tử vong tỷ lệ tăng sáu so với tuần trước

Ca mắc bệnh được ghi nhận từ ngày 16 tháng 6 đến ngày 7 tháng 10.
Có tới hơn 63% chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Con số tử vong do COVID-19 ở những người chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19 tại Thái Lan cũng tương tự.
Bộ Y tế Thái Lan cho hay, trong số 8.803 trường hợp tử vong do COVID-19,
Thì có tới 64,6% bệnh nhân COVID-19 là những người chưa được tiêm vaccine.
Tại nước ta, con số thống kê tại thành phố Hồ Chí Minh cho thấy.
Tuần vừa qua đã có 151 người tử vong.
Trong số đó có 75% số ca tử vong là những trường hợp chưa tiêm mũi vaccine nào hoặc tiêm chưa đầy đủ.
Tiến sĩ Rochelle Walensky, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Hoa Kỳ cho biết.
Những người không được tiêm vaccine phòng COVID-19 có khả năng nhiễm COVID-19 cao hơn khoảng gần 6 lần.
so với những người đã được tiêm chủng.
Nguy cơ phải nhập viện cao hơn 9 lần.
Và khả năng tử vong tăng 14 lần do các biến chứng liên quan đến COVID-19.
Hiện tại, có tới 47 triệu người Mỹ trưởng thành đủ điều kiện và hơn 12 triệu thanh thiếu niên.
Vẫn chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19 đầy đủ.
Và đây là nhóm người có nguy cơ mắc COVID-19 cao nhất.
Nhiều chuyên gia nhận định, dịch COVID-19 hiện là mối đe dọa chủ yếu đối với nhóm chưa tiêm vaccine.
Và để thoát khỏi đại dịch ngay lúc này là cần gia tăng tỷ lệ tiêm vaccine phòng COVID-19.
Trước báo cáo của nhiều quốc gia khu vực phía Tây Thái Bình Dương về việc phát hiện các ca nhiễm.
Biến chủng Omicron gia tăng hàng ngày. Văn phòng khu vực Tây Thái Bình Dương của Tổ chức Y tế Thế.
Giới cảnh báo phân bổ địa lý về số ca nhiễm có thể đã rộng hơn so với báo cáo hiện tại.
Tại cuộc họp báo trực tuyến, Takeshi Kasai, giám đốc WTO khu vực Tây Thái Bình Dương nhấn mạnh.
Sự cần thiết của việc chuẩn bị cho những đợt lây nhiễm COVID-19 mới do biến chủng Omicron gây ra.
Ông Kasai cũng đề cập đến thông tin nói rằng biến chủng Omicron có thể dễ lây nhiễm hơn các.
Biến chủng khác. Một số quốc gia bao gồm cả Philippines đã áp đặt các biện pháp hạn chế.
Đi lại để ngăn biến chủng Omicron ở ngoài biên giới của họ. Tuy nhiên, ông Kasai cảnh báo.
Các lệnh cấm đi lại có thể trì hoãn nhưng không thể ngăn cản sự xâm nhập của biến chủng Omicron.
Các biện pháp kiểm soát biên giới có thể trì hoãn sự xâm nhập của virus và giúp câu giờ.
Nhưng mọi quốc gia và cộng đồng phải chuẩn bị cho sự gia tăng số ca nhiễm.
Quan chức của Tổ chức Y tế Thế giới nhấn mạnh, rõ ràng là đại dịch này còn lâu mới kết thúc và.
Chúng ta có thể lựa chọn cách thức xử lý virus để phối phó với nó tốt hơn các đợt bùng phát dịch.
Trong tương lai và giảm tác động của dịch bệnh đối với sức khỏe cộng đồng, xã hội cũng như kinh tế.
Biến chủng Omicron lần đầu tiên được phát hiện ở phía nam châu Phi vào tháng trước và được tổ.
Chức Y tế Thế giới liệt vào danh sách biến chủng đáng lo ngại. Ít nhất 25 quốc gia đã báo cáo các ca.
Biến chủng mới, trong đó có nhiều nước châu Á như Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore, Ấn Độ, Malaysia.
Ông Kasai đã chỉ ra các biện pháp ứng phó mà các quốc gia có thể thực hiện được để tránh lằn ranh.
Đỏ hoặc tình trạng số ca covid 19 nguy kịch vượt quá khả năng điều trị của bệnh viện cũng như các.
Phòng điều trị tích cực ICU. Theo ông Kasai, khu vực có thể tránh kịch bản lằn ranh đỏ và tiếp.
Tục mở cửa xã hội cũng như nền kinh tế bằng cách tiêm chủng cho nhiều người hơn, duy trì sự kết hợp.
Của các biện pháp y tế cộng đồng và xã hội, đồng thời đảm bảo có sẵn giường bệnh cho những người cần.
Chúng. Ông Kasai cho rằng các quốc gia phải tận dụng bài học kinh nghiệm từ việc đối phó với.
Biến chủng Delta. Ông cũng kêu gọi các nước tiêm chủng đầy đủ cho các nhóm dân số dễ bị tổn thương.
Và thực hiện các biện pháp phòng ngừa như đeo khẩu trang và giãn cách xã hội. Theo ông, các biện pháp.
Này giúp các nước có thể học cách sống chung với virus về lâu dài, ngay cả khi có những đợt bùng.
Phát mới trong tương lai. Quan chức WTO nói rõ rằng các biện pháp này không.
Là từ bỏ việc kiểm soát covid mười chín, thay vào đó chúng ta sẽ liên tục điều chỉnh, kết hợp các công.
Cụ và hành động dựa trên rủi ro trong từng bối cảnh khi virus phát triển theo thời gian.
Trong khi một số quốc gia vẫn đang phải đối mặt với tình trạng số ca nhiễm gia tăng.
Ông Kasai cho biết số ca nhiễm và tử vong do COVID-19 hiện đã giảm và chững lại ở nhiều quốc.
Gia trong khu vực Tây Thái Bình Dương. Ông cho rằng ngày càng có nhiều người đi tiêm chủng và.
Sức ép đặt lên các bệnh viện cũng như hệ thống y tế ở nhiều nơi đã giảm bớt.